Lập hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử cho người dân đang được thực hiện thí điểm tại một số tỉnh thành.
Và được kỳ vọng sẽ trở thành hồ sơ điện tử trọn đời cho mỗi cá nhân.
Khi đã có hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử tại bất kỳ bệnh viện nào.
Bác sĩ cũng có thể xem được bệnh án của người bệnh, giúp chẩn đoán bệnh từ xa một cách chính xác.
Tuy nhiên, việc thực hiện này liệu có khả thi hay không? Thực tế đã cho thấy một số bất cập tồn tại.
Ngay từ sáng sớm, bà Trịnh Thị Liên đã có mặt tại trạm y tế xã Tri Phương, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Để thực hiện lập hồ sơ quản lý sức khỏe.
Khám tổng quát, đo huyết áp, cân nặng, chiều cao và siêu âm là toàn bộ quy trình mà bà được thực hiện tại đây.
Toàn bộ dữ liệu này sẽ được nhập vào dữ liệu điện tử.
Trước kia thì tôi cứ ngại đi khám bởi vì là cứ ngại thế nọ thế kia, nhưng mà bây giờ các anh các chị về đây tôi khám thì tôi thấy rất thoải mái. Xã Tri Phương, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh là một trong những địa phương đầu tiên.
Thí điểm lập hồ sơ theo dõi sức khỏe điện tử cho người dân.
Khi triển khai, ngành y tế ở đây cho biết họ gặp khá nhiều khó khăn.
Hầu hết các trạm y tế xã đều chưa đủ điều kiện và trang thiết bị để có thể thực hiện được việc này.
Các xét nghiệm hóa sinh, thông số về nhóm máu chưa thực hiện được. Cái xét nghiệm máu trong cái chương trình khám lập hồ sơ sức khỏe là do phụ thuộc vào điều kiện kinh tế và sự chỉ đạo của cấp trên, cho nên về thực tại là chúng tôi chỉ có.
Không chỉ Bắc Ninh mà ngay tại Hà Nội, việc triển khai này cũng gặp nhiều bất cập.
Long Biên và Gia Lâm là hai quận triển khai thí điểm đầu tiên được Sở Y tế đầu tư nguồn lực.
Nhưng sau 15 ngày triển khai cũng mới chỉ đạt khoảng hơn 50% số người trong nhóm đối tượng đến lập hồ sơ.
Chưa có hướng dẫn cụ thể của Bộ Y tế về là khi xét nghiệm cộng đồng như thế thì phải hướng dẫn của Bộ Y tế là sẽ cái phương pháp nào để đảm bảo thống nhất giữa các cơ sở y tế với cộng đồng, để đảm bảo cái độ chuẩn xác cũng như thống nhất về các cái phương pháp để đảm bảo được cái độ tương đối, độ chuẩn xác về xét nghiệm máu.
Những bất cập vướng mắc này cần có những giải pháp tháo gỡ kịp thời, tránh để một chủ trương lớn không phát huy hiệu quả trong thực tế, gây lãng phí cho cả nhà nước và người dân.